Sáng nay ngày 2 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Đà Nẵng ra xét xử theo trình tự sơ thẩm.

sáng nay ngày hai tháng một tòa án nhân dân tp hà nội đã đưa vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước ra xét xử theo trình tự sơ thẩm